Triển khai xây dựng thành phố thông minh là xu hướng chung của thế giới, cũng là yêu cầu phát triển của thành phố Đà Nẵng.
Đặc biệt đây cũng là nhiệm vụ do Bộ Chính trị giao cho thành phố.
Khẳng định này được đưa ra tại hội nghị thượng đỉnh thành phố thông minh diễn ra hôm nay tại Đà Nẵng.
Từ năm 2014, Đà Nẵng đã ban hành đề án xây dựng thành phố thông minh hơn.
Và bắt đầu việc triển khai thí điểm một số ứng dụng thông minh trong lĩnh vực giám sát giao thông.
Môi trường, kiểm soát nguồn cấp nước, an toàn thực phẩm, giám sát an ninh trật tự, giáo dục, y tế, chia sẻ dữ liệu.
Đặc biệt là dữ liệu mở, đem lại tác động tích cực trong quản lý, điều hành đô thị.
Năm 2019, Đà Nẵng đã được Tổ chức Công nghiệp Điện toán châu Á Châu Đại Dương trao giải thưởng Thành phố Thông minh.
Việc xây dựng thành phố thông minh thì đối với Đà Nẵng xây dựng trên bao gồm là 6 cái trụ cột.
Trong đó liên quan đến cái việc rằng là làm cái lấy cái chính quyền điện tử.
Làm cái nền tảng để xây dựng cái chính quyền số, chính quyền thông minh.
tại hội nghị thường đỉnh về thành phố thông minh năm hai nghìn mười chín
Nhiều doanh nghiệp đã chia sẻ những công nghệ mới, giải pháp cho đô thị thông minh.
Như giải pháp chia sẻ thông tin nhà trường, phụ huynh, đó là tính năng thông minh và thiết thực cho ngành giáo dục.
Khi mà chúng ta nói đến thành phố thông minh là chúng ta nói đến dữ liệu và nguồn dữ liệu rất rất lớn.
Nguồn dữ liệu ấy phải được thông suốt thì cái 5G là cái hạ tầng để truyền dữ liệu không dây.
Đấy là nền tảng của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Từ cuối năm 2018, Đà Nẵng đã chính thức triển khai xây dựng thành phố thông minh.
Qua việc ban hành kiến trúc tổng thể và phê duyệt đề án xây dựng thành phố thông minh.
Giai đoạn 2018-2025 và định hướng đến năm 2030 đặt ra nhiều giải pháp quan trọng.
Như giải pháp hợp tác với doanh nghiệp.
Tập đoàn uy tín đã ký hợp tác với 6 đối tác viễn thông và ngân hàng.
Giải pháp tiếp cận công nghệ, tư vấn của các chuyên gia, chia sẻ kinh nghiệm của các doanh nghiệp và địa phương.